Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra mở rộng làm rõ sai phạm trách nhiệm của các đối tượng.
Liên quan trong vụ án vi phạm quy định của nhà nước về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long.
Và các đơn vị có liên quan theo quyết định khởi tố vụ án hình sự vào ngày 16 tháng 4 năm 2022.
Căn cứ vào tài liệu điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định các đối tượng tại công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long.
Đã lợi dụng chức vụ quyền hạn, cố ý không báo cáo Bộ Y tế, Bộ Tài chính về thực hiện quyết toán hợp đồng đặt hàng.
Giữ lại 3.848.000 đô la Mỹ tiền giảm giá mua nguyên liệu có nguồn gốc từ ngân sách nhà nước, gây thiệt hại tài sản của nhà nước.
Vào ngày 3 tháng 11 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định thay đổi quyết định khởi tố vụ án hình sự số.
Khởi tố vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long và các đơn vị có liên quan, đồng thời ra các quyết định và lệnh sau.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với hai đối tượng gồm Lương Văn Hóa, nguyên tổng giám đốc và Nguyễn Văn Thanh Hải.
Nguyên kế toán trưởng Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét đối với Nguyễn Thanh Tòng, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh trên theo đúng quy định pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra mở rộng vụ án, áp dụng các biện pháp theo luật định để làm rõ tính chất, vai trò, hành vi phạm tội của các bị can và đối tượng có liên quan, thu hồi, kê biên triệt để tài sản cho nhà nước.